các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Việc xây dựng dự án luật góp phần đơn giản hóa thủ tục, đẩy mạnh thực hiện thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi cho công dân Việt Nam trong việc cấp giấy tờ xuất nhập cảnh và người nước ngoài nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú tại Việt Nam.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội, vừa bảo vệ an ninh quốc gia và bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Hoàn thiện cơ sở pháp lý đảm bảo đồng bộ, thống nhất và nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Góp phần đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn, tạo điều kiện cho các nhà đầu tư vào tìm hiểu thị trường, đầu tư.
Cảm thấy, nhận thấy là cái việc phục vụ và làm cấp căn cước công dân cho bà con nhân dân là rất là tận tình và khoa học.
Các đồng chí cũng đã có cái nhiệt tình đi đến tận từng hộ dân mà ốm đau không đi lại được.
Thì các đồng chí là đem máy móc đến để làm cho phục vụ bà con.
Bằng việc triển khai quyết liệt, đồng bộ, linh hoạt các giải pháp đẩy nhanh tiến độ cấp căn cước công dân gắn chip cho công dân trên địa bàn.
Tính đến ngày 10 tháng 5 năm 2023, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã hoàn thành việc thu nhận hồ sơ cấp căn cước gắn chip điện tử cho 100% công dân đủ điều kiện trên toàn tỉnh.
Với 13 trên 13 công an cấp huyện, 216 trên 216 công an cấp xã hoàn thành chỉ tiêu.
Vượt tiến độ 10 ngày so với cam kết của giám đốc trước lãnh đạo Bộ Công an và vượt tiến độ 80 ngày so với mốc thời gian Bộ giao.
Thì có thể nói rằng là anh em lực lượng công an là cũng hết sức vất vả và khó khăn.
Nhưng mà được sự chỉ đạo của từ chính phủ, của Bộ Công an, của tỉnh ủy, rồi Ủy ban nhân dân tỉnh.
Có thể nói rằng là anh em lực lượng công an là vào cuộc một cách quyết liệt.
Từ cấp xã, cấp thôn, cấp xã đến cấp huyện, cấp tỉnh thì đều vào một cùng đồng hành.
Vì người dân đồng hành để làm cái đề án là quyết liệt hiện nay.
Thì rất biểu dương đánh giá cao cái lực lượng công an.
Dù còn nhiều khó khăn về cơ sở vật chất.
Cơ sở hạ tầng, nhưng với sự đồng thuận, trách nhiệm, quyết tâm, trên dưới đồng lòng.
Từ người đứng đầu đến các cấp các ngành và sự dốc sức đồng lòng của toàn dân.
Để xây dựng công dân số, chính phủ số, xã hội số.
Việc cấp căn cước công dân cho 100% công dân đủ điều kiện.
Góp phần nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Thúc đẩy các ứng dụng phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Tạo nền tảng để người dân sớm được hưởng những tiện ích thiết thực do thẻ căn cước mới mang lại.
Để kịp thời khích lệ động viên cán bộ chiến sĩ công an.
Đồng thời tiếp tục lan tỏa đến công an các đơn vị địa phương trên cả nước.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có thư khen gửi cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hà Tĩnh.
Vì đã hoàn thành việc thu nhận hồ sơ cấp căn cước gắn chip điện tử.
Cho 100% công dân đủ điều kiện trên toàn tỉnh.
Nội dung thư khen nêu rõ, tỉnh Hà Tĩnh là một trong những địa phương đi đầu trong cả nước.
Về hoàn thành chỉ tiêu cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Qua đó góp phần nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Thúc đẩy các ứng dụng phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Tạo nền tảng để người dân sớm được hưởng những tiện ích thiết thực do thẻ căn cước mới mang lại.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận sự nỗ lực, cố gắng và biểu dương khen ngợi.
Chúc mừng thành tích của Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Bộ trưởng đề nghị đồng chí Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh tiếp tục chỉ đạo, duy trì thường xuyên.
Việc cấp căn cước công dân gắn chip gắn với cấp tài khoản định danh điện tử.
Cho công dân đủ điều kiện trên địa bàn, đồng thời hỗ trợ các địa phương khác.
Trong điều kiện khả năng cho phép, đẩy mạnh công tác cập nhật, bổ sung.
Làm sạch, bảo đảm dữ liệu dân cư đúng, đủ, sạch sống và làm tốt vai trò thường trực.
Tham mưu với cấp ủy, chính quyền địa phương thực hiện có hiệu quả đề án 06 của chính phủ.
Về phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2035.
Đồng chí Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an.
Chỉ đạo hướng dẫn công an các đơn vị địa phương tiếp tục đẩy mạnh phong trào thi đua.
Sớm hoàn thành chỉ tiêu cấp 100% căn cước công dân trong cả nước.
Bảo đảm chính xác thông tin, tạo thuận lợi nhất cho người dân và góp phần thúc đẩy chuyển đổi số quốc gia.
Vào sáng ngày hôm nay, Đảng ủy Cục Công nghiệp An ninh đã tổ chức.
Chung kết hội thi Bí thư chi bộ giỏi năm 2023, sau khi tổng kết hội thi ở các đảng bộ cơ sở trực thuộc.
Đảng bộ cục với việc lựa chọn các thí sinh xuất sắc nhất tham dự chung kết hội thi.
Chung kết hội thi Bí thư chi bộ giỏi Cục Công nghiệp An ninh được tổ chức trong một ngày.
Với sự tham gia của 10 thí sinh xuất sắc, đại diện cho 10 chi bộ cơ sở trực thuộc cục.
Với 4 nội dung thi gồm thi viết, tự giới thiệu, vấn đáp, thuyết trình.
Xác định tổ chức cơ sở Đảng là nền tảng của Đảng, là hạt nhân chính trị của cơ sở.
Trong đó bí thư tri bộ có vai trò quan trọng trong tổ chức các hoạt động của tri bộ, là hạt nhân đoàn kết.
Thống nhất ý chí và hành động trong tri bộ và các tổ chức ở đơn vị, góp phần rất quan trọng.
Trong việc xây dựng tổ chức Đảng ở cơ sở trong sạch vững mạnh.
Hội thi nhằm bồi dưỡng, nâng cao kiến thức nghiệp vụ công tác Đảng cho đội ngũ bí thư chi bộ.
Tạo điều kiện để các đồng chí bí thư tri bộ học tập, trao đổi kinh nghiệm, góp phần nâng cao chất lượng sinh hoạt tri bộ.
Nâng cao năng lực lãnh đạo, kỹ năng xử lý tình huống thực tế.
Hội thi cũng là dịp để tuyên truyền phổ biến các nghị quyết, quy định của Đảng.
Nhân rộng các điển hình tiên tiến, cổ vũ, động viên thúc đẩy các cán bộ, đảng viên hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây vào chiều ngày 10 tháng 5, Trung úy Trần Nhật.
Duy, cảnh sát khu vực thuộc công an phường 2 quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh cùng với tổ công tác tuần tra trên địa bàn.
Phát hiện ba đối tượng khả nghi trộm cắp tài sản của người dân, tổ công tác đã tiến hành áp sát kiểm tra hành chính.
Lúc này, các đối tượng manh động đã dùng bình xịt hơi cay liên tiếp xịt vào mặt Trung úy Duy để mở đường tẩu thoát.
Tuy nhiên, Trung úy Trần Nhật Duy vẫn quyết tâm đeo bám, quật ngã một nghi can xuống đường.
Đoạn video clip ghi lại hành động dũng cảm này đã được cộng đồng mạng chia sẻ với nhiều lời khen ngợi vì quyết tâm truy bắt tội phạm đến cùng của chiến sĩ công an.
Chiều ngày 10 tháng 5, trên đường Bạch Đằng, phường 2, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh, phát hiện nhóm nghi can trộm xe máy.
Tổ công tác của công an phường 2 quận Tân Bình đuổi theo bắt giữ.
Quá trình truy đuổi, Trung úy Trần Nhật Duy đã bị chúng dùng bình xịt hơi cay tấn công liên tục.
Dù phải hứng chịu lượng lớn hơi cay vào mặt.
Song cán bộ này vẫn quyết không buông tay, dũng mãnh quật ngã được một trong số 3 đối tượng.
Đoạn clip nhanh chóng được cộng đồng mạng chia sẻ với nhiều lời khen ngợi.
Tinh thần dũng cảm, quyết tâm bắt tội phạm đến cùng của chiến sĩ cảnh sát.
Việc là cái hành động dũng cảm của đồng chí công an rất là tốt. Thứ hai nữa là biết bảo vệ người dân. Và.